Vào lúc 21 h ngày 30 tháng 10, tại cầu cảng Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Thuộc thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa cứu nạn và đưa vào bờ 24 thuyền viên.
Cùng tàu cá BV 4469 TS bị hỏng máy khi đang trở về tránh bão số 7.
Trước đó vào khoảng 2 giờ 5 phút ngày 30 tháng 10 năm 2018, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Nhận được thông tin từ chủ tàu BV 4469 TS, ông Nguyễn Thanh Thuận, quê quán Hải Điền, Long Hải, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Tàu BV 4469 TS có 24 thuyền viên đang trên đường hành trình về bờ để tránh bão Yutu.
Thì bị phá nước phần mũi, nước tràn vào tàu, có nguy cơ chìm.
Hiện tàu đang thả trôi ở vị trí cách mũi Vũng Tàu khoảng 46 hải lý về phía đông nam.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đã đưa 24 thuyền viên vào bờ an toàn.
Để chủ động trong việc ứng phó với thiên tai, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Khuyến cáo bà con ngư dân không được phép chủ quan, luôn chủ động phòng tránh bão, áp thấp nhiệt đới và thời tiết xấu trên biển.
Phối hợp chặt chẽ với cơ quan tìm kiếm cứu nạn hàng hải khi gặp tai nạn sự cố.